Thời gian gần đây, Côn Đảo đang là điểm đến hấp dẫn du khách trong và ngoài nước tới tham quan nghỉ dưỡng.
Tuy nhiên, tình trạng quá tải tại các bãi rác sinh hoạt đang làm ảnh hưởng không nhỏ đến môi trường sống của người dân.
Cũng như là các hoạt động du lịch trên đảo.
Trung bình mỗi ngày tại bãi nhát nơi tập trung rác sinh hoạt của cả huyện Côn Đảo phải tiếp nhận khoảng 10 tấn rác.
Trong khi cả đảo chỉ có duy nhất một máy đốt rác với công suất nhỏ và được đốt bằng phương pháp thủ công.
Chỉ có khả năng xử lý được 1/3 số rác thực tế.
Lượng rác tồn đọng trên đảo theo tính toán đã vượt con số 60.000 tấn, gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Thời gian qua, để giải quyết lượng rác trên, Ủy ban nhân dân huyện Côn Đảo đã giao ban quản lý các công trình công cộng huyện.
Đảm nhận việc thu gom, vận chuyển và xử lý chất thải rắn phát sinh trên địa bàn huyện.
Tuy nhiên, bãi rác này quá nhỏ, công suất lò đốt chỉ xử lý được gần 4 tấn trên một ngày.
Nên lượng rác thải tồn đọng ngày càng lớn.
Cùng với rác sinh hoạt, hàng năm Côn Đảo còn phải tiếp nhận hàng trăm tấn rác thải từ ngoài biển đổ vào.
Trung bình khoảng 900 mét khối rác thải trên một năm, trong đó khoảng 100 mét khối rác thải là dầu cặn.
Đây chính là nguyên nhân khiến lượng rác tồn đọng ngày càng tăng cao trên địa bàn.